Tiếp tục những thông tin về phòng chống dịch bệnh.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm cho biết.
Hiện thành phố có tổng cộng 473 điểm phong tỏa phòng chống dịch Covid-19 trên địa bàn.
Theo đó, nhiều nhất là thành phố Thủ Đức với 87 điểm.
Huyện Hóc Môn 41 điểm, quận 8 có 32 điểm.
Quận Bình Tân có 30 điểm, huyện Bình Chánh 26 điểm.
Quận trung tâm thì quận 1 có 27 điểm, quận 3 có 11 điểm, quận 4 có 4 điểm.
Hiện tại 473 điểm này đang được rào chắn không cho người dân ra vào khỏi khu vực.
Để thực hiện lấy mẫu điều tra dịch tễ, cách ly trong 15 ngày theo quy định.
Trong thời gian này, chính quyền địa phương sẽ hỗ trợ người dân những nhu yếu phẩm.
Các trường hợp đặc biệt cần ra ngoài sẽ do lực lượng y tế quyết định.
Do đó người dân trong các khu vực phong tỏa cần đồng tình ủng hộ lực lượng chức năng.
Luôn tuân thủ quy định 5K của Bộ Y tế.
Các trường hợp vi phạm sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định.